Hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 42 tại Labuan Bajo của Indonesia.
Đã thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo về tăng cường năng lực và hiệu quả thể chế của ASEAN.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng đã thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo về phát triển tầm nhìn cộng đồng sau năm 2025.
Các nhà lãnh đạo ASEAN nhất trí nỗ lực nhằm tăng cường năng lực và hiệu quả thể chế của ASEAN.
Để giải quyết các thách thức hiện tại và tương lai, đồng thời ứng phó với các cuộc khủng hoảng.
Một cách kịp thời, phù hợp với các mục tiêu của lá chắn ASEAN, cũng như khai thác các cơ hội mới.
Nhằm đẩy nhanh đà phát triển tầm nhìn cộng đồng ASEAN và giảm thiểu các tác động bất lợi tiềm ẩn.
Đối với việc hiện thực hóa tầm nhìn về một khu vực hòa bình, an ninh, ổn định, bao trùm và thịnh vượng.
Trong tuyên bố về phát triển tầm nhìn cộng đồng sau năm 2025, các nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục.
Củng cố quá trình xây dựng cộng đồng ASEAN thông qua việc thực hiện đầy đủ tầm nhìn cộng đồng ASEAN.
Đến năm 2025, được thông qua tại Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 27, tổ chức vào năm 2015.
Các nhà lãnh đạo cũng nhất trí xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025 và các văn kiện kèm theo.
Như được hình dung trong tuyên bố Hà Nội về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025.
Đồng thời tăng cường các nỗ lực chung của ASEAN nhằm thu hẹp khoảng cách phát triển nội khối.
Và tăng cường chương trình nghị sự phát triển bền vững của ASEAN.
Qua đó, hiện thực hóa một cộng đồng hợp tác bao trùm và không còn khoảng cách phát triển giữa các nước.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án việc dân thường thương vong tại dải Gaza.
Và kêu gọi tất cả các bên liên quan kiềm chế tối đa.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tiến hành.
Cuộc họp kín về tình trạng leo thang căng thẳng giữa Israel và Palestine tại dải Gaza.
Trong tuyên bố, Tổng thư ký Guterres đã lên án việc phóng rocket bừa bãi từ dải Gaza vào Israel.
Vốn vi phạm luật nhân đạo quốc tế và gây nguy hiểm cho cả dân thường Palestine và Israel.
Bên cạnh đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi Israel tuân thủ các nghĩa vụ theo luật nhân đạo quốc tế.
Bao gồm việc thực hiện mọi biện pháp phòng ngừa khả thi để bảo vệ dân thường và các đối tượng dân sự khi.
Các chiến dịch quân sự. Trong một diễn biến liên quan, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant đã có cuộc điện.
Đàm với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin về chiến dịch quân sự đang diễn ra tại dải Gaza.
Hai bên đã thảo luận về tình hình an ninh gần đây ở Israel, trong đó có vụ gần 400 quả rocket được bắn.
Về phía Israel vào ngày 10 tháng 5. Bộ trưởng Gallant cũng thông báo với người đồng cấp Austin về việc Israel.
Tiêu diệt ba thủ lĩnh cấp cao của lực lượng thánh chiến Hồi giáo Palestine hôm 9 tháng 5.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Israel cùng ngày cho hay.
Phía Israel đã nhận được đề xuất ngừng bắn với dải Gaza do Ai Cập làm trung gian và đang xem xét đề xuất này.
Căng thẳng leo thang giữa Israel và Palestine trong những ngày qua sau khi lực lượng phòng vệ Israel tiến hành.
Nhiều vụ không kích nhằm vào phong trào thánh chiến Hồi giáo Palestine ở dải Gaza. Tổng cộng 20 người Palestine.
Đã thiệt mạng kể từ khi Israel tiến hành các cuộc không kích hôm 9 tháng 5. Trong khi đó, đại diện phong trào.
Thánh chiến Hồi giáo Palestine tuyên bố nhóm này sẽ có các hành động đáp trả.
Cảnh sát Italia vừa bắt giữ 29 đối tượng thuộc đường dây tội phạm buôn bán người di cư bằng thuyền từ Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp.
Những đối tượng này không chỉ vận chuyển trái phép người di cư đến Italia mà còn giúp họ đến các quốc gia Trung Âu và Bắc Âu.
Theo cảnh sát Italia, những người di cư chủ yếu đến từ châu Á và Trung Đông được yêu cầu phải nộp từ 7.000 đến 15.000 euro cho chuyến đi.
Các đối tượng buôn bán người di cư chủ yếu sử dụng thuyền buồm để tìm cách trốn tránh hoạt động kiểm tra trên biển.
Của lực lượng cảnh sát. Số lượng người di cư trái phép bằng thuyền đến Italia đã tăng vọt trong thời gian qua, cụ thể là hơn 45.000 người từ đầu năm đến nay, tăng hơn 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Hôm 20 tháng 4, Thượng viện Italia đã thông qua dự luật nhằm giảm bớt lượng người di cư có thể xin cấp quy chế tị nạn, trong đó bao gồm việc bổ sung những tình tiết tăng nặng.
Trách nhiệm hình sự đối với các đối tượng buôn người, loại bỏ giấy phép cư trú bảo vệ đặc biệt cấp cho những người di cư không đủ điều kiện xin tị nạn.
Liên minh châu Âu EU hôm qua đã lần đầu tiên thực hiện kế hoạch mua chung khí đốt thông qua mời thầu nhằm có được mức giá tốt hơn để bổ sung cho kho dự trữ trước mùa đông năm 2023.
Theo Ủy ban châu Âu EC, đây là bước đi lịch sử vì đã tận dụng được sức mạnh kinh tế tập thể của EU để tăng cường an ninh năng lượng và chống lại giá khí đốt cao.
EC khẳng định cách thức mua chung khí đốt sẽ giúp các công ty châu Âu, đặc biệt là trong các ngành sử dụng nhiều năng lượng, xây dựng mối quan hệ kinh doanh mới với các nhà cung cấp thay thế khi EU tìm cách giảm sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga.
Đối với lần gọi thầu đầu tiên này, 77 công ty châu Âu đã gửi yêu cầu đặt mua khoảng 11,6 tỷ mét khối khí đốt.
Các nhà cung cấp khí đốt quốc tế, ngoại trừ Nga, sẽ gửi báo giá trước ngày 15 tháng 5 tới.
Nếu thỏa thuận được ký kết, thì các đợt giao hàng dự kiến sẽ diễn ra từ tháng 6 năm nay đến tháng 5 năm sau.
Các cuộc đấu thầu kiểu này sẽ diễn ra 2 tháng một lần cho đến cuối năm nay.
Việc mua chung khí đốt của EU lần này phải đảm bảo tránh được tình trạng như mùa hè năm ngoái, khi các quốc gia và công ty đổ xô đến thị trường khí đốt cùng lúc để lấp đầy kho dự trữ, khiến giá khí đốt tăng đột biến.
Cũng trong ngày hôm qua, Ủy ban quân sự, cơ quan quân sự cao nhất của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đã nhóm họp tại Bruxelles của Bỉ với sự tham gia của các bộ trưởng quốc phòng trong khối liên minh quân sự này và người đồng cấp Thụy Điển.
Phát biểu khai mạc, tướng Rob Bauer, Chủ tịch Ủy ban quân sự của NATO nhấn mạnh, liên minh quân sự này đã bước vào một kỷ nguyên phòng thủ tập thể mới.
Trong đó, lần đầu tiên tổ chức này không chỉ bảo vệ an ninh cho công dân của 31 quốc gia thành viên, mà còn bảo vệ các giá trị khác với mức độ hợp tác cao nhất với các lực lượng vũ trang của nhiều nước.
Tham gia phiên đầu tiên của cuộc họp, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã đề cập đến các thách thức chính của khối này.
Cũng như đề ra các ưu tiên lớn tại hội nghị thượng đỉnh ở Litva vào tháng 7 tới để tăng cường hơn nữa khả năng răn đe và phòng thủ của NATO. I also expect that leaders will endorse the new NATO Defense Production Action Plan.
Bao gồm một kế hoạch phòng thủ khu vực mới và một kế hoạch sản xuất quốc phòng mới.
Tổng thư ký Jens Stoltenberg nhấn mạnh, NATO mong muốn có một lực lượng quân đội nhiều hơn đáng kể so với hiện nay và luôn sẵn sàng ở trạng thái cao. Bản tin tiếp tục với.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý khác, Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế cảnh báo.
Các nước châu Á sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro do sóng nhiệt đang dần trở thành xu hướng trong tương lai.
Nhiệt độ cực cao với chất lượng không khí kém đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh kế của người dân, đe dọa sức khỏe của hàng triệu người.
Khi làm gia tăng các ca bệnh về đường hô hấp, sốt xuất huyết, tim mạch và thậm chí là tử vong.
Nắng nóng bất thường cũng đặt ra gánh nặng chưa từng có cho ngành nông nghiệp, khiến nhiều nước gặp khó khăn do hạn hán, mất điện và thiếu nước.
Trong vài tuần gần đây, tình trạng sóng nhiệt đã được ghi nhận tại nhiều nước châu Á Thái Bình Dương như Malaysia, Nepal, Bangladesh, Ấn Độ, Thái Lan.
Nhiệt độ cao kỷ lục xấp xỉ 45 độ C.
Nhiều chuyên gia khí hậu cho rằng tình trạng nắng nóng cực đoan ngày càng trầm trọng có nguyên nhân chính là do biến đổi khí hậu.
Từ năm sau, người dân Singapore và du khách xuất nhập cảnh tại nước này sẽ.
Có thể đi qua các trạm kiểm soát mà không cần sử dụng hộ chiếu.
Đây là thông báo mới đây của Cục Quản lý xuất nhập cảnh Singapore.
Người dân có thể làm thủ tục xuất nhập cảnh thông qua quét mã QR tại các trạm kiểm soát đường bộ.
Hoặc qua hệ thống kiểm soát biên giới tự động không tiếp xúc tại sảnh hành khách khi di chuyển bằng đường hàng không.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Singapore cho biết các quầy làm thủ tục xuất nhập cảnh thủ công tại tất cả các trạm kiểm soát.
Sẽ được thay thế dần bằng khoảng 800 làn tự động từ quý 1 năm tới.
Làn tự động sẽ chỉ sử dụng sinh trắc học để thông quan.
Bên cạnh đó, các làn hỗ trợ đặc biệt đã được triển khai tại một số sảnh hành khách ở sân bay Changi vào tháng 12 năm ngoái.
Cho phép du khách thực hiện thủ tục xuất nhập cảnh theo nhóm, sẽ được mở rộng đến các trạm kiểm soát khác từ cuối năm nay.
Test result. However, experts like Mr. Narayanan Thưa quý vị, mặc dù đang khẩn trương xây dựng thêm bệnh viện, nhưng Ấn Độ vẫn gặp nhiều khó khăn.
Trong việc bổ.

Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tỷ lệ bác sĩ trên bệnh nhân của nước này đạt mức cao kỷ lục 1,2 bác sĩ trên 1.000 bệnh nhân vào năm 1990.
Nhưng khi dân số tăng lên, tỷ lệ này giảm xuống còn khoảng 0,7 vào năm 2020.
Và tình trạng thiếu hụt bác sĩ đang ngày càng trở nên nghiêm trọng, khi Ấn Độ trở thành quốc gia đông dân nhất trên thế giới.
Dẫn đến nỗi lo về nguy cơ không được chữa trị kịp thời của người bệnh tại đây cũng ngày một lớn hơn.
Thực trạng này sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Hàng trăm bệnh nhân ốm yếu từ những vùng xa xôi của Ấn Độ đã phải ngủ qua đêm trên lối đi bộ bên ngoài bệnh viện danh tiếng ở thủ đô nước này với hy vọng được điều trị.
Lặn lội đi 1.200 km từ bang Bihar để đến thủ đô New Delhi, Ấn Độ.
Chàng trai trẻ Mithilesh Chaudhary, 21 tuổi, vẫn chưa đặt được lịch hẹn với bác sĩ để được khám bệnh.
Dù anh là một trong những người sẵn sàng dành nhiều tuần xếp hàng chờ đợi bên ngoài Viện Khoa học Y tế Ấn Độ.
Chúng tôi đến từ Bihar. Bác sĩ của chúng tôi đã viết một đơn thuốc giới thiệu nói rằng việc điều trị sẽ được thực hiện ở New Delhi.
Nhưng khi chúng tôi đến đây, đã nhiều tuần trôi qua mà cháu tôi vẫn chưa được khám bệnh.
Hoàn cảnh của Mitiles và của nhiều người phải xếp hàng ở bệnh viện tại thủ đô để chờ khám bệnh từ lúc bình minh.
Cho thấy tình trạng thiếu trầm trọng bác sĩ chuyên khoa và nhân viên y tế ở vùng nông thôn Ấn Độ.
Nơi có đến hơn 2 phần 3 trong số khoảng 1,43 tỷ người dân nước này sinh sống.
Chúng tôi đến thủ đô vì được biết ở đây có cơ sở y tế tốt, nhưng chờ mãi vẫn chưa có ai đến khám cho chúng tôi.
Không có quy định nào được thực hiện, ngay cả ở trong khu vực cấp cứu của bệnh viện.
Chúng tôi hy vọng rằng ai đó sẽ đến kiểm tra sau một tuần hoặc 15 ngày, nhưng điều đó đã không xảy ra.
Chúng tôi hy vọng sẽ được tư vấn khám bệnh ngay hôm nay, nếu không chúng tôi sẽ đành phải về quê.
Chính phủ của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã xây dựng hơn chục viện y tế để điều trị chuyên khoa kể từ khi ông nhậm chức vào năm 2000.
Chính phủ đương nhiệm cũng có kế hoạch xây dựng ít nhất một bệnh viện lớn ở mỗi quận trong số 761 quận của Ấn Độ.
Tuy nhiên, Bộ Y tế nước này cho biết, trên thực tế, Ấn Độ có tỷ lệ một bác sĩ trên 834 bệnh nhân.
Cao hơn nhiều so với mức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO từng đưa ra, do WHO chưa đưa các bác sĩ y học cổ truyền vào thống kê.
Theo dữ liệu của bộ trên, hơn 1,76 triệu học sinh đã đăng ký vào ngành y tế trong kỳ thi đại học năm ngoái.
Tuy nhiên, vẫn còn trống hơn 3.000 vị trí bác sĩ tại 31 bệnh viện lớn của chính phủ liên bang, bao gồm hơn một chục viện chuyên khoa.
Còn vị trí tuyển dụng y tá và nhân viên hỗ trợ là hơn 21.000 người.
Chúng tôi phải cung cấp dịch vụ chăm sóc cho bệnh nhân, nhưng đội ngũ nhân viên không đủ, khối lượng công việc tăng lên và mọi thứ trở nên rất khó quản lý.
Đặc biệt là khi chúng tôi còn phải bớt thời gian để đi dạy cả sinh viên đại học.
Bên ngoài các thành phố lớn, tình trạng thiếu y bác sĩ đặc biệt nghiêm trọng.
Chính phủ Ấn Độ cho biết thiếu gần 80% bác sĩ phẫu thuật, bác sĩ tổng quát, bác sĩ phụ khoa và bác sĩ nhi khoa tại các trung tâm y tế cộng đồng ở vùng nông thôn Ấn Độ tính đến tháng 3 năm 2000.
Ở các bang lân cận, tôi nghĩ vấn đề không chỉ liên quan đến các bác sĩ mà còn liên quan đến các cơ sở chăm sóc sức khỏe.
Họ cần tạo ra các cơ sở tốt hơn và họ cũng cần làm cho mọi người tin tưởng rằng họ không cần phải đến New Delhi mà cũng có thể được điều trị tốt ở các bang bên ngoài các thành phố lớn.
Theo dữ liệu của chính phủ Ấn Độ, chỉ có 4.485 bác sĩ chuyên khoa tại các bệnh viện nhỏ ở các vùng ngoại thành, thiếu hụt lớn so với yêu cầu là 21.920 người.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Công cộng Ấn Độ cho biết, các bác sĩ chuyên khoa có xu hướng ra nước ngoài hoặc làm việc cho khu vực y tế tư nhân ở các thành phố lớn.
Thực trạng này đòi hỏi chính phủ Ấn Độ cần có các biện pháp hiệu quả hơn để gia tăng số lượng bác sĩ tay nghề cao.
Đồng thời nâng cấp chất lượng cơ sở vật chất ở các bệnh viện ngoại thành để giảm bớt nỗi lo không được chữa trị kịp thời của rất nhiều bệnh nhân hiện nay.